Các điểm bán vé tháng xe buýt nhiều lần để làm thủ tục đăng ký và nhận vé tháng như trước đây, số lượt đi lại của hành khách đã được rút gọn lại chỉ còn một lần duy nhất.
Mặc dù vẫn còn không ít nhược điểm, những thông tin phản ánh trái chiều về chất lượng dịch vụ xe buýt, nhưng đến nay con số này đã giảm đi đáng kể.
Thay vào đó là nhiều hơn những sự ủng hộ, sự hài lòng để giúp xe buýt Hà Nội phấn đấu trở thành phương tiện giao thông công cộng thiết yếu của người dân thủ đô.
Và những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới của kênh Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.